Đảng ủy Công an tỉnh Gia Lai đã tổ chức lễ phát động triển khai thực hiện cuộc vận động.
Xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Đây là một trong những hoạt động của công an tỉnh nhằm cụ thể hóa các nội dung.
Biện pháp đẩy mạnh thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng về tăng cường xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng, chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Cũng được xem là đợt sinh hoạt chính trị trong toàn lực lượng nhằm tạo sự chuyển biến mạnh mẽ.
Sâu sắc từ nhận thức đến hành động trong cấp ủy, thủ trưởng công an các cấp và toàn thể cán bộ.
Chiến sĩ đối với yêu cầu nhiệm vụ xây dựng phong cách, bản lĩnh chính trị, tư tưởng vững vàng.
Tư thế, lễ tiết tác phong, ứng xử văn hóa văn minh, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Ý thức phục vụ nhân dân của cán bộ chiến sĩ công an.
Sau lễ phát động, Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai cũng yêu cầu công an các địa phương.
Đơn vị phải tổ chức quán triệt, xây dựng chương trình hành động cụ thể, tổ chức bằng nhiều hình thức phong phú.
Như thảo luận, tọa đàm, đồng thời định kỳ hàng tháng có sơ kết, rút kinh nghiệm, liên hệ tự phê bình và phê bình bản thân.
Và xem đây là kết quả đánh giá về mức độ hoàn thành nhiệm vụ chính trị được giao đối với từng cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.